Phát biểu tại Đại hội Đảng bộ Học viện Chính trị khu vực 3 lần thứ 14 diễn ra vào sáng nay.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đánh giá cao.
Và ghi nhận những kết quả mà Đảng bộ Học viện Chính trị khu vực 3 đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí nhấn mạnh nhiệm vụ của nhiệm kỳ tới, Học viện Chính trị khu vực 3 có sứ mệnh ưu tiên hàng đầu.
Là đào tạo, bồi dưỡng cán bộ quản lý, cán bộ khoa học lý luận chính trị của khu vực.
Vì vậy, cán bộ đảng viên cần chú trọng nâng cao trình độ kiến thức.
Gian luyện năng lực tư duy khoa học và năng lực tổng kết thực tiễn, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Bên cạnh đó, Đảng ủy học viện cũng phải chú trọng tăng cường công tác kiểm tra, đánh giá chất lượng.
Lấy kết quả học tập lý luận chính trị làm thước đo phẩm chất năng lực, phân loại cán bộ đảng viên.